Theo Ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Tính đến 6 giờ ngày bảy tháng 6, cả nước không ghi nhận ca mắc mới.
Và hôm nay là tròn 52 ngày không có ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Trong 329 ca mắc tính đến 6 giờ ngày bảy tháng 6, số ca điều trị khỏi là 307 ca.
Số ca còn đang điều trị là 22 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 9.088 người.
Trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện là 72 người.
Cách ly tập trung tại cơ sở khác là 7.150 người, cách ly tại nhà, nơi lưu trú là 1.866 người.